Việt Nam phải nhập khẩu gần như hoàn toàn nguồn tôm bố mẹ từ Mỹ, Singapore, Thái Lan, khiến ngành tôm lệ thuộc cả số lượng và chất lượng vào nước ngoài và luôn bị động trong phòng chống dịch bệnh. Do vậy, việc nghiên cứu, gia hóa và sản xuất tôm bố mẹ thành công sẽ góp phần mở ra cơ hội tự chủ nguồn tôm giống cho Việt Nam.
Nghiên cứu và chọn tạo ra được Bộ Nông nghiệp công nhận cái giống tôm bố mẹ, tôm thẻ chân trắng.
Thì đây là một cái thành công rất lớn, là chúng ta khẳng định là Việt Nam chúng ta đã sản xuất được tôm giống bố mẹ.
Với việc ứng dụng những công nghệ tiên tiến, hiện nhiều vùng nuôi trong cả nước đã đạt chứng nhận ASC của châu Âu, là cơ.
Sở để xây dựng lòng tin của thị trường.
Nhờ đó, xuất khẩu tôm năm 2017 đã đạt kỷ lục 3,8 tỷ đô la Mỹ, đứng thứ ba thế giới về xuất khẩu mặt hàng thủy sản này.
Từng bước định vị thương hiệu tôm Việt Nam trên bản đồ tôm thế giới.
Vâng, thưa ông, qua phóng sự vừa rồi thì có thể thấy rằng năm 2017 có thể coi là năm mà ngành tôm Việt Nam có những bước tiến quan trọng cả về chất và lượng.
Đó là năm mà chúng ta đã vươn lên đạt giá trị xuất khẩu kỷ lục là 3,8 tỷ đô la Mỹ.
Và đứng thứ ba thế giới về xuất khẩu mặt hàng thủy sản này.
Có ý kiến cho rằng có được thành tích ấn tượng này đó là do sự đóng góp không nhỏ của ứng dụng khoa học công nghệ trong ngành tôm của Việt Nam.
Ông chia sẻ như thế nào về vấn đề này ạ?
Vâng, tôi đồng thuận với lại nhận định và đánh giá của biên tập viên.
Đây không những chỉ là cái ngành truyền thông của chúng ta đâu.
Kể cả bà con nông dân và ngành giao thương cũng đã thừa nhận vấn đề này.
Theo dõi về cái chuỗi giá trị của con tôm và xuất khẩu thì tôi thấy liên tục cái ngành tôm của chúng ta đóng góp vào cái giá trị xuất khẩu ở trong ngành thủy sản.
Trong nhiều năm qua liên tục ở cái mức cái là 50%.
Nếu nói về khoa học kỹ thuật và chiều dài của cái thời kỳ sản xuất và xuất khẩu tôm thì chúng ta có thể chia ra nó thành gần như là ba giai đoạn.
Cái giai đoạn đầu là cái giai đoạn ấy là nuôi quảng canh.
Thì diện tích thì nó lớn.
Thế rồi là cái năng suất nó đạt cũng chỉ được khoảng từ.
Mà cho đến 6 tấn trên một hectare thôi.
Cái giai đoạn thứ hai nữa là cái giai đoạn thâm canh và ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Thì nó có bước tiến bộ về mặt năng suất.
Và cái năng suất nó được tăng lên, nó có khoảng chừng là gấp đôi.
Nó khoảng là từ 4 cho đến 8 tấn trên 1 hecta.
Nhưng gần đây thì chúng ta thấy rằng là cái ứng dụng khoa học kỹ thuật để tối đa hóa cái sản phẩm của con tôm đem xuất khẩu thì có bước tiến nhảy vọt.
Và thâm canh.
Siêu thâm canh ở trong nhà kính bắt đầu cũng đã xuất hiện.
Thì chúng ta thấy là năng suất của nó đã tăng lên là gấp 6, gấp 8 lần.
Và có thể chưa bao giờ cái nuôi tôm của chúng ta lại đạt đến năng suất là 60 tấn đến 80 tấn trên 1 hecta.
Có thể nói là kể cả từ thâm canh ứng dụng, thế rồi là siêu thâm canh ở trong nhà kính.
Thì chúng ta thấy là cái hàm lượng đóng góp của khoa học kỹ thuật để tăng năng suất và giá trị của con tôm nó tăng lên một cách đột biến.
Tôi xin chúc mừng ngành tôm đã ứng dụng.
Và đã đi trước về vấn đề này.
Mô hình nuôi tôm siêu thâm canh trong nhà kính chúng tôi cũng có nhắc tới trong phóng sự ở đầu chương trình.
Theo ông, đây có phải là một mô hình tiêu biểu mà chúng ta đã ứng dụng thành công những ứng dụng về khoa học công nghệ hay không ạ?
Vâng, tôi cho rằng đây là một cái bước tiến rất là lớn.
Thế thì trong cái cách nhìn của tôi thì tôi chọn ra 4 yếu tố tiêu biểu.
Cái yếu tố thứ nhất là cái diện tích của chúng ta thì nó ít lại.
Thế nhưng cái mặt cái sản phẩm thì nó năng suất nó lại tăng lên.
Như vậy là có thể nói rằng là về trình độ thâm canh.
Và ứng dụng khoa học kỹ thuật của chúng ta rất cao.
Cái tiêu biểu thứ hai nữa là nó tạo ra một cái năng suất lớn, tăng lên gấp 6 cho đến gấp 8 lần.
Hai nữa là đi đôi với cái năng suất thì cái chất lượng của cái chất lượng sạch để mà hòa vào cái chuỗi giá trị toàn cầu thì nó lại đạt được cái mức độ cao hơn.
Thì tôi cho đây là một cái tiêu biểu khá lớn về mặt kinh tế.
Cái tiêu điều thứ ba nữa thì chúng ta thấy là cái nước của nó lại được xử lý trước khi đưa ra môi trường.
Cho nên là nó đảm bảo.
Cho cái môi trường nó tương đối tốt.
Thế và trong cái giới chuyên gia thì chúng tôi về nuôi tôm ấy, thì chúng tôi cứ thường hay nói đến ba chữ thôi.
Môi, mồi và giống.
Môi là môi trường là cực kỳ quan trọng.
Thức ăn và đến cái giống.
Thế thì cái lo lắng nhất của nuôi tôm đó chính là nguồn nước.
Thì có lẽ là ứng dụng cái khoa học kỹ thuật và cái tính tiêu biểu của nó đã giải quyết được vấn đề này.
Và một cái điều rất thú vị nữa.
Và chắc tôi là biên tập viên với lại bà con nông dân.
Đặc biệt là khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Cũng biết đây là cái tình trạng mà lún sụt lở đất.
Trong những năm vừa qua nó lớn.
Nó diễn ra quá nhiều.
Do đâu ạ?
Do chính cái nuôi tôm, tôm thẻ chân trắng.
Người dân khoan quá nhiều giếng.
Như ở Cà Mau là đến 1.800 cái giếng.
Cho nó làm sụt lở.
Thế thì như vậy là ngoài cái giá trị về mặt kinh tế, về mặt năng suất để theo chuỗi giá trị.
Nó còn đóng góp rất lớn cho môi trường.
Và nó giải quyết được những cái vấn đề biến đổi ở trong khí hậu.
Tôi cho đây là một cái sự đánh giá.
Là một cái tiêu biểu.
Với một cái thắng lợi kép.
Tôi đồng thuận với ý kiến này.
Vậy thì ngoài mô hình nuôi tôm siêu thâm canh trong nhà kính.
Thì chúng ta còn có những mô hình nào có thể nói là đã ứng dụng thành công vai trò của khoa học công nghệ?
Nó có rất nhiều.
Mà tôi xin đưa ra hai mô hình.
Một mô hình như là chăn nuôi nuôi tôm ở cấp hộ.
Và ở cái quy mô ở doanh nghiệp.
Thứ nhất ở cấp hộ thì chúng ta thấy bà Bảng ở Cần Giờ của thành phố Hồ Chí Minh.
Bát Bàng chỉ có như vậy là 2.000 mét vuông ao hồ thôi.
Cơ mà chia ra thành ba ao.
Nuôi giống và nuôi tôm thịt.
Thế thì bác ấy đầu tư vào đây là nó cỡ cơ khoảng chừng là 2,5 tỷ cho các cái thiết bị.
Thế và cái kết quả của bác ấy thu được là gì ạ?
Đưa từ 2 vụ thành 4 vụ.
Thứ hai nữa là cái tỷ lệ thành công tôm giống và tôm thịt đạt rất cao.
90%. Cái thứ ba nó là năng suất.
Của bác ấy đạt là 30 tấn trên 1 hectare.
Nó vượt xa với lại một số những cái nuôi khác.
Thế và một cái kết quả nữa là bác ấy đã thu được doanh số của bác ấy là 2 tỷ trên một năm.
Nếu mà chăn nuôi hộ như vậy là một cái điều khá mơ ước của rất nhiều nông dân.
Cái mô hình thứ hai nữa là chúng ta phải kể đến cái mô hình của công ty trách nhiệm hữu hạn Trúc Anh ở Bạc Liêu.
Do ông Đinh Tiến Hải làm giám đốc ấy.
Thế thì ở đây là người ta nuôi tôm theo cái khoa học kỹ thuật.
Là siêu thâm canh ở trên nhà kính.
Thế thì anh ấy chi phí vào đây là nó khoảng 10 tỷ trên một hecta.
Nhưng mà đã nuôi và đưa lên được là từ 3 cho đến 4 vụ.
Và cái năng suất thì thật bất ngờ.
80 tấn trên 1 hectare.
Và như vậy là có thể nói rằng là chưa bao giờ chúng ta thấy là nuôi con tôm chỉ trong vòng 80 ngày.
Thì 40 con đã đạt 1 kg.
Thế mà nếu mà nuôi 100 ngày.
thì có ba mươi
30 cho đến 33 con trên 1 kg.
Nhưng cái mật độ thả là cũng được tăng lên.
Và có thể nói là cái công ty đã lãi 2 tỷ trên một năm.
Có lẽ là hai mô hình.
Tôi rất mong muốn là làm sao các hợp tác xã.
Thế rồi các cái chủ hộ của chúng ta có điều kiện hãy đến tham quan, học tập và cố gắng nhân rộng cái mô hình này lên. Vâng.
Rất nhiều những tín hiệu đáng mừng cho ngành nuôi tôm Việt Nam.
Nếu như nói về việc ứng dụng khoa học công nghệ trong sản xuất và xuất khẩu tôm.
Thì chúng ta cũng không thể không nhắc tới.
Một sự kiện đó là vào cuối năm 20.
Thì lần đầu tiên các doanh nghiệp Việt Nam đã chọn tạo và tự chủ được nguồn tôm bố mẹ trong nước.
Trong khi đó thì trước đó thì chúng ta gần như là phải nhập 100% tôm giống bố mẹ.
Ông có chia sẻ như thế nào về sự kiện này?
Một lần nữa tôi lại xin chúc mừng ngành tôm của Việt Nam.
Bởi vì cái lo lắng nhất của cái người mà nuôi tôm ấy, đó là phải đi mua giống ở nước ngoài.
Người ta không kiểm soát được về mặt chất lượng.
Cái thứ hai nữa là nó không thích ứng với lại cái vùng sinh thái.
Ở cái nơi đó.
Cho nên là nó đưa cái giá thành sản xuất tôm lên rất cao.
Nhưng bây giờ mà chúng ta đã chủ động được.
Tất nhiên là cái mức chủ động ở đây nó mới chỉ đạt được 25.
Nhưng tôi hy vọng là nó sẽ đạt được đến cái mức độ cao hơn.
Thế thì cái kết cấu của nó mà người ta cảm thấy cái giá trị của cái sản xuất được, cái chủ động được về mặt tôm giống bố mẹ ấy.
Thì tôi thấy nó có mấy cái điều mà tạo nên một cái thành công đa mục tiêu.
Cái thứ nhất là Việt Nam.
Của chúng ta đã chủ động được trong cái sản xuất giống, ít phải phụ thuộc, lệ thuộc vào nước ngoài.
Cái điều thứ hai nữa là nó chủ động được nguồn giống.
Và các cái nguồn giống đó nó thích ứng với lại từng vùng sinh thái để làm sao nó chống được bệnh tật.
Và bản thân giống khỏe thì chúng ta sẽ có chất lượng.
Tôm nó sẽ cao hơn.
Cái điều thứ ba nữa là nó giảm được cái chi phí vận chuyển.
Suốt từ trước đây là chúng ta cứ phải mua từ trong Ninh Thuận, Bình Thuận.
Sau đó chúng ta phải chuyển vào tới đồng bằng sông Cửu Long.
Hoặc là từ Ninh Thuận thì chúng ta lại chuyển ra ngoài này.
Cái chi phí vận chuyển nó lên rất là cao.
Như vậy là chúng ta thấy rằng là nếu mà chủ động được thì cái giảm chi phí đi vận chuyển rất là lớn.
Và một cái nữa là tôi đánh giá về tính xã hội.
Thì nó làm cho những cái người lao động khoa học kỹ thuật ở trong ngành tôm.
Rồi cả ngành tôm của chúng ta tự tin hơn. Vâng, có cái động lực.
Có động lực cao hơn.
Để mà bước vào cái chuỗi giá trị của toàn cầu.
Và thứ hai.
Nó lại thúc đẩy một số những cái ngành khác cùng vươn tới.
Để mà đạt được đến những cái đỉnh cao.
Thì tôi cho đây nó sẽ tạo ra những cái giá trị thắng lợi bên trong của từng con người.
Và tôi tin rằng cái là cái niềm vui này.
Nó sẽ được chia sẻ và lan tỏa đến tất cả người lao động, người khoa học kỹ thuật.
Và kể cả những người làm quản lý ở trong ngành.
Với rất nhiều những niềm vui, những tín hiệu tích cực đó.
Thì ông có niềm tin rằng là chúng ta có thể phấn đấu được mục tiêu là năm 2000.
Sẽ trở thành cường quốc xuất khẩu tôm hay không ạ?
Tôi đặt niềm tin vào điều này.
Bởi vì nếu xét về trong năm 2016 cho đến nay.
Thì chúng ta thấy trước hết là ngành tôm đặt định vị nào ở trong ngành nông nghiệp.
Thì trước đây cái cơ cấu của chúng ta là ưu tiên là gì ạ?
Lúa gạo, thủy sản và trái cây.
Thế sau bây giờ là chúng ta lại xoay trục lại.
Thế nó là thủy sản, lúa gạo và trái cây.
Như vậy là ngành thủy sản đã được đặt vào.
Cái số hạng đầu tiên của cái xoay trục.
Như vậy là ngành tôm nó sẽ được cái là ưu tiên về phát triển.
Và cái nguồn lực của nó cũng sẽ được tăng lên.
Thế một cái điều thứ hai nữa ở chỗ này.
Thì chúng ta thấy rằng là cái băn khoăn nhất của người nuôi tôm.
Như người ta quan tâm là môi mồi và giống.
Thế thì bây giờ nó đã có khoa học kỹ thuật.
Nó đã chủ động được về giống rồi.
Thế rồi là cái biến đổi khí hậu.
Ở vùng đồng bằng sông Cửu Long nó khá phức tạp.
Như vậy là chúng ta phát triển.
Với lại cái thế mạnh của con cá tra.
Mà chúng ta lại phát triển ngành tôm đứng ngang hàng và vươn lên được nữa.
Thì chắc chắn rằng chúng ta sẽ sánh vai với lại những cái nước.
Mà có thể là có một cái ngành sản xuất tôm khá tiên tiến.
Tôi nói ví dụ như là Thái Lan chẳng hạn.
Thì đấy là chúng ta có thể gì?
Thế còn chắc chắn là chúng ta sẽ vượt lên Bangladesh.
Thế và một cái số nước nữa, ví dụ như là Ấn Độ chẳng hạn.
Thì chúng ta có thể là vượt lên.
Vâng, thưa ông, với tất cả những sự nỗ lực đó.
Với những tiềm năng và cả những cơ hội mà ngành tôm Việt Nam đang có.
Thì ông kỳ vọng như thế nào về sự phát triển của ngành tôm Việt Nam trong tương lai?
Tôi tin rằng là cái sự phát triển sẽ có một cái tốc độ nhanh hơn.
Bởi lẽ những cái điều gì mà chúng ta đã chia sẻ từ trong cái chuyên đề này.
Thì chúng ta thấy rằng là khoa học kỹ thuật đã đóng vai trò là trở thành lực lượng của sản xuất.
Hai nữa là nó tạo nên động lực cho liên kết bốn nhà.
Thứ ba nó lại là kết nối lại được với nhau.
Đây chính là cái nguồn động lực bên trong để thúc đẩy cái sự phát triển chăn nuôi của ngành tôm.
Và tôi tin rằng là cái mục tiêu mà đạt từ 3,5 mà cho đến 5 tỷ trước năm 2000.
Về xuất khẩu tôm, tôi tin là sẽ đạt được.
Và nhìn xa hơn thì mục tiêu 10 tỷ xuất khẩu tôm đạt vào năm 2025 tôi tin cũng sẽ là về trước.
Rõ ràng nó đã trở thành một cái niềm vui, động lực và khoa học kỹ thuật sẽ dấn sâu vào nữa.
Đó chính là cái cơ sở mà đưa tôi đến những cái kỳ vọng mà đã được chia sẻ với lại biên tập viên.
Vâng, như vậy là.
Niềm tin của chúng ta hoàn toàn có cơ sở.
Và hy vọng rằng là với việc đẩy mạnh ứng dụng những khoa học công nghệ trong ngành nuôi tôm thì năm 2030 chúng ta sẽ có thể trở thành một cường quốc về xuất khẩu tôm.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, chương trình Câu chuyện hội nhập đến đây cũng xin được nói lời chào tạm biệt.
xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau